Chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, ngày 25 tháng 3, tại phiên tòa sơ thẩm của Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh xét xử vụ sai phạm xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
khi thực hiện các công việc được sao bị cảo anh đã mù quáng tin tưởng vào bà trương mỹ lan
Chỉ muốn hoàn thành tốt nhiệm vụ cấp trên giao, lập công với cấp trên để nhận đồng lương nuôi sống gia đình, cha mẹ, vợ con. Khi thực hiện các công việc được giao, bị cáo Anh đã mù quáng tin tưởng vào bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, cũng như hệ thống cán bộ cao cấp của Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và SCB.
Bị cáo Anh cũng không lường trước được hành vi của mình sẽ gây thiệt hại nghiêm trọng cho SCB hay bất kỳ ai.
Đề cập đến tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự, luật sư nêu rằng.
Từ khi xảy ra vụ việc và trong suốt quá trình điều tra giải quyết vụ án.
Bị cáo Anh luôn ăn năn hối lỗi, tích cực hợp tác với các cơ quan tố tụng.
Góp phần có hiệu quả vào việc làm sáng tỏ sự thật khách quan của vụ án.
Về hành vi của bị cáo Anh, luật sư nêu rằng không phải là hành vi đặc biệt nghiêm trọng.
Không phải là nguyên nhân trực tiếp gây ra hậu quả.
Mà chỉ là tiếp sức che đậy hậu quả của hành vi do người khác gây ra đã hoàn thành trước đó.
Và đây cũng là lần đầu bị cáo Anh phạm tội hình sự với hành vi thứ phát.
Các luật sư kết thúc phần bào chữa với đề nghị hội đồng xét xử chuyển khung hình phạt.
Từ khoản 4 xuống khoản 2 điều 353 Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Bào chữa cho bị cáo Nguyễn Cao Trí.
Cựu chủ tịch hội đồng quản trị kiêm tổng giám đốc công ty Văn Lang.
Công ty cổ phần tập đoàn Capella.
Luật sư trình bày rằng, ông Trí đã bị tạm giam, cách ly khỏi xã hội trong hơn một năm qua.
Đã là một sự răn đe quá nghiêm khắc đối với ông Trí vì sai lầm của mình.
Luật sư đề nghị hội đồng xét xử áp dụng chính sách khoan hồng.
Đặc biệt đối với bị cáo Trí.
Được quy định tại Điều 59 về miễn hình phạt, Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Theo quy định thì người phạm tội có thể được miễn hình phạt nếu thuộc trường hợp quy định.
Tại khoản 1 và khoản 2, điều 54 của bộ luật này mà đáng được khoan hồng đặc biệt.
Nhưng chưa đến mức được miễn trách nhiệm hình sự.
Tự bào chữa, bị cáo Nguyễn Cao Trí thừa nhận phạm sai lầm.
Ông Trí khẳng định tiếp tục cùng gia đình khắc phục hết 1.000 tỷ đồng trong thời gian tòa xét xử.
Được biết, ông Trí bị cáo buộc chiếm đoạt của bà Trương Mỹ Lan 1.000 tỷ đồng.
Bị Viện Kiểm sát đề nghị phạt từ 10 đến 11 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, cũng trong phiên tòa ngày 25 tháng 3, căn cứ vào bối cảnh, nguyên nhân và các tình tiết giảm nhẹ.
Của bị cáo Nguyễn Cao Trí, luật sư kiến nghị hội đồng xét xử xem xét áp dụng điều 59 Bộ luật hình sự.
Để miễn hình phạt đối với thân chủ của mình.
Bị cáo Trí bị Viện Kiểm sát đề nghị mức án 10 đến 11 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cáo trạng xác định Nguyễn Cao Trí là chủ tịch hội đồng quản trị.
Kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Capella, tiền thân là công ty Capella.
Từ năm 2017 đến 2020, Trương Mỹ Lan thỏa thuận mua cổ phần tại ba dự án.
Mua bán cổ phần Công ty Cổ phần Cao su Công nghiệp, mua bán cổ phần Công ty Cổ phần Đầu tư Du lịch Sài Gòn Đại Ninh.
Và thỏa thuận hợp tác đầu tư dự án tại huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Trong thời gian này, Trương Mỹ Lan đã nhiều lần chuyển tiền cho Nguyễn Cao Trí thông.
Minh đại diện cho Trương Mỹ Lan đứng tên các cổ phần và các nhân viên của Lan.
để thanh toán việc thực hiện thỏa thuận nêu trên.
Do nhận nhiều khoản tiền từ Trương Mỹ Lan nhưng không có giấy tờ biên nhận.
Nên đến tháng 1 năm 2021, Nguyễn Cao Trí gặp Trương Mỹ Lan thống nhất.
Chốt các khoản Trương Mỹ Lan đã chuyển cho Nguyễn Cao Trí, tổng cộng là 1.000 tỷ đồng.
Sau khi Trương Mỹ Lan bị khởi tố bắt tạm giam, Nguyễn Cao Trí đã gặp Hồ Quốc Minh.
Để thanh lý các hợp đồng chuyển nhượng, thanh lý hợp đồng ủy thác đầu tư.
Để xóa bỏ nghĩa vụ nợ nhằm chiếm đoạt số tiền 1.000 tỷ đồng đã nhận của Trương Mỹ Lan.
Tại tòa, luật sư bào chữa cho bị cáo Nguyễn Cao Trí cho biết.
Mức án Viện Kiểm sát đề nghị đối với thân chủ của mình quá nghiêm khắc.
Trong suốt quá trình làm việc từ cơ quan điều tra đến khi đưa ra xét xử tại tòa.
Thì bị cáo Trí đều thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, tự nguyện nộp tiền khắc phục hậu quả.
Liên quan đến các cáo buộc thanh lý hợp đồng mua bán cổ phần.
Luật sư lý giải, Nguyễn Cao Trí thỏa thuận chuyển nhượng 10% cổ phần tại công ty Văn Lang cho Trương Mỹ Lan.
Thực chất là sự kết chuyển từ ba giao dịch mua bán cổ phần tại các dự án.
Tuy nhiên, sau khi ký hợp đồng chuyển nhượng 10% số cổ phần này hoàn thành.
Thì các hợp đồng mua bán cổ phần tại ba dự án vẫn không được thanh lý.
Và ông Nguyễn Cao Trí vẫn chưa được giải phóng trách nhiệm phát sinh từ các hợp đồng này.
Cạnh đó, luật sư cũng đề nghị xem xét hoàn cảnh của bị cáo Trí tại thời điểm đó.
Vì bị cáo Trí đang có nguy cơ phải đến gấp đôi số tiền trong hợp đồng.
Thực tế, ông Trí chưa nhận được đồng nào từ bị cáo Lan từ hợp đồng chuyển nhượng 10% cổ phần tại công ty Văn Lang.
Việc bị cáo Trí thanh lý 10% hợp đồng mua bán cổ phần là để tránh nguy cơ để gấp đôi số tiền phải trả cho Trương Mỹ Lan.
Về trách nhiệm dân sự và các tình tiết giảm nhẹ.
Luật sư cho rằng bị cáo Trí được đại diện Viện Kiểm sát ghi nhận có 4 tình tiết giảm nhẹ, không có tình tiết tăng nặng.
Hậu quả trong vụ này là được xác định là 1.000 tỷ đồng.
Thì gia đình bị cáo Trí đã nộp tiền mặt hơn 700 tỷ và đang bị kê biên nhiều bất động sản là đã đủ để khắc phục hoàn toàn hậu quả của vụ án.
Luật sư cũng đề nghị hội đồng xét xử xem xét về việc khắc phục hậu quả.
Vì Nguyễn Cao Trí là bị cáo nộp số tiền khắc phục hậu quả nhiều thứ hai.
Và là bị cáo ngay từ đầu muốn khắc phục triệt để hậu quả của vụ án.
Luật sư cũng đề nghị hội đồng xét xử cho gia đình bị cáo Trí tạo điều kiện.
Để gia đình nộp 242 tỷ đồng tiền mặt còn thiếu trong 1.000 tỷ đồng để từ đó giải tỏa kê biên các bất động sản.
Căn cứ vào bối cảnh, nguyên nhân và các tình tiết giảm nhẹ của bị cáo Trí.
Luật sư kiến nghị hội đồng xét xử xem xét áp dụng điều 59 Bộ luật hình sự để miễn hình phạt đối với thân chủ của mình.
Tự bào chữa cho mình, bị cáo Nguyễn Cao Trí bất ngờ với mức án đề nghị của Viện Kiểm sát đối với mình là quá cao.
Bị cáo này cũng cho biết trong vụ này.
Bị cáo là người duy nhất không liên quan gì đến hoạt động của Vạn Thịnh Pháp và ngân hàng SCB.
Nếu đặt trong vụ án này thì thiệt hại chỉ là con số nhỏ so với thiệt hại của vụ án.
Cạnh đó hiện nay, bản thân các công ty trong hệ thống cũng đang bị đối tác chiếm giữ hơn 1.500 tỷ.
Cuối cùng, bị cáo Trí trình bày với các giao dịch với Trương Mỹ Lan đều là thật.
Và với hành trình hơn 30 năm xây dựng các công ty, hệ thống đã lớn mạnh với hơn 6.000 người lao động.
Và có nhiều đóng góp cho xã hội.
Từ đó, bị cáo Trí đề nghị hội đồng xét xử xem xét để có mức án hợp tình hợp lý để sớm trở về với gia đình.
Theo luật sư, bị cáo Hồ Bửu Phương thừa nhận hành vi tham ô tài sản như cáo trạng truy tố.
Bị cáo Phương được bổ nhiệm làm Phó Tổng Giám đốc phụ trách tài chính của Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và Công ty Đầu tư Vạn Thịnh Phát.
Ngoài các nhiệm vụ chuyên môn về tài chính, bị cáo Phương còn được bị cáo Lan chỉ đạo.
Giao nhiệm vụ phối hợp với Văn phòng Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Nguyễn Phương Anh.
Tổng Giám đốc và Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Peninsula.
Cùng các cá nhân liên quan lên phương án giải quỹ đối với số tiền đã được ngân hàng SCB giải ngân.
Vào tài khoản các công ty thụ hưởng theo phương án vay để bị cáo Lan sử dụng cho các mục đích khác nhau.
Để giải quỹ, các bị cáo lập hợp đồng hứa chuyển nhượng cổ phần khống.
Trong đó, các công ty ma được hưởng thụ tiền giải ngân, hứa mua cổ phần của các cá nhân.
Được thuê đứng tên sở hữu cổ phần của công ty ma khác.
Sau khi ký hợp đồng chuyển nhượng cổ phần và chuyển tiền, các cá nhân sẽ đến ngân hàng ký chứng từ rút tiền.
Công ty thụ hưởng hứa mua cổ phần chỉ hoạch toán vào mục đích các khoản phải thu.
Không làm thủ tục sang tên, chuyển nhượng cổ phần nên không phát sinh thuế.
Tránh việc bị cơ quan chức năng, thuế, thanh tra phát hiện sai phạm.
Trình bày quan điểm.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Phương.
Cho biết, bị cáo Phương là người có chuyên môn, được mời về tập đoàn Vạn Thịnh Phát giữ vai trò hoạt động chuyên sâu về mảng chứng khoán.
Ngoài ra, khi nhận được hồ sơ các công ty, bị cáo Phương không biết đấy là công ty thật hay ma.
Do vậy, khi cho ý kiến áp giá, bị cáo Phương dựa trên kiến thức, kinh nghiệm cá nhân để đánh giá rồi áp giá phù hợp theo nhận thức chủ quan của mình.
Hành vi giải quỹ chỉ là bước giả cách để tạm thời chuyển tiền chưa có lý do để sử dụng ra khỏi công ty vay, rồi sau đó thu hồi lại.
Luật sư bào chữa cũng cho hay, sau khi giải quỹ, dòng tiền có thể quay trở lại hay không, không phải trách nhiệm của bị cáo Phương.
Do đó, bị cáo Phương cũng chỉ làm theo thông lệ từ trước tại Vạn Thịnh Phát mà không dự liệu đến tính đúng sai của hoạt động này.
Nên mong hội đồng xét xử xem xét nội dung này để đánh giá lại hoàn cảnh, bối cảnh phạm tội cho bị cáo.
Cáo trạng nêu rõ, bị cáo Phương là người trực tiếp tiếp nhận chỉ đạo của bị cáo Lan.
Phối hợp với Văn phòng Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Nguyễn Phương Anh và các cá nhân liên quan đến phương án giải quỹ giúp sức cho bị cáo Lan.
Chiếm đoạt số tiền đặc biệt lớn, gây thiệt hại cho ngân hàng SCB số tiền lớn.
Tiếp đến là phần bào chữa của luật sư và tự bào chữa của bị cáo Nguyễn Văn Thanh Hải.
Cựu Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB.
Bị cáo Hải bị đại diện Viện Kiểm sát đề nghị mức án từ 15 đến 16 năm tù.
Bị cáo Hải xin hội đồng xét xử xem xét về bản chất của hành vi phạm tội, vì theo bản luận tội của đại diện Viện Kiểm sát là chưa đầy đủ.
Bị cáo Hải nhấn mạnh về quá trình tạo lập hồ sơ vay, tài sản thế chấp và tài sản gắn liền mà bị cáo không tham gia.
Đồng thời bị cáo Hải thể hiện sự ăn năn hối lỗi về hành vi phạm tội, mong xem xét giảm nhẹ mức án.
Theo cáo trạng, bị cáo Hải với chức vụ quyền hạn là Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB.
Đã giúp sức cho bà Trương Mỹ Lan rút tiền của ngân hàng SCB sử dụng vào các mục đích của bị cáo Lan, gây hậu quả đặc biệt lớn.
Hiện vụ đại án Vạn Thịnh Phát vẫn đang trong quá trình xét xử.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.